Vào ngày hôm nay, sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Khánh Hòa.
Sáu bị cáo bị truy tố trong vụ án gồm Huỳnh Văn Dõng, cựu giám đốc CDC Khánh Hòa.
Trần Quốc Huy, cựu trưởng phòng tổ chức hành chính CDC Khánh Hòa.
Phan Phương Ngọc, cựu nhân viên khoa dược vật tư y tế CDC Khánh Hòa.
Cao Văn Cường, chủ hộ kinh doanh cơ sở Phong Phú, Nguyễn Thị Thúy, giám đốc phòng dự án.
Và Nguyễn Trường Giang, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ ứng dụng Việt Nam VNDAT.
Tại phiên sơ thẩm, hai bị cáo là Nguyễn Thị Thúy và Nguyễn Trường Giang xin vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Tổng thiệt hại mà các bị cáo gây ra trong vụ án này là gần 16 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 9 đến ngày 15 tháng 4.
Công an.
Phố Cao Bằng vừa tạm giữ hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Linh và Nguyễn Ngọc Long về hành vi trộm cắp gần 500 triệu đồng.
Sáng ngày 8 tháng 4, tiếp nhận đơn tố giác của nạn nhân trú tại phường Ngọc Xuân bị kẻ gian đột nhập.
Lấy mất số tiền gần 500 triệu đồng trên xe khách tuyến thành phố Cao Bằng Bảo Lạc.
Tiến hành điều tra xác minh, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Cao Bằng đã nhanh chóng làm rõ hai đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp là Linh và Long.
Cùng chú tại thành phố Cao Bằng.
Tại cơ quan điều tra hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Cơ quan công an đã thu hồi đầy đủ số tiền bị trộm cắp để phục vụ công tác điều tra.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ 3 đối tượng trong đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề với số tiền hơn 700 triệu đồng.
Từ tháng 11 năm 2023 đến đầu tháng 4 năm 2024.
Đối tượng Lê Thị Kim Anh trú tại thành phố Lạng Sơn, hàng ngày sử dụng số điện thoại cá nhân nhận số lô số đề từ một số người khác trú tại xã Yên Trạch.
Huyện Cao Lộc và xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Đối tượng thanh toán tiền cho những người mua số lô số đề bằng phương thức chuyển khoản qua tài khoản ngân hàng.
Chỉ trong ngày 3 tháng 4, lực lượng công an đã làm rõ Lê Thị Kim Anh đã giao dịch với số tiền đánh bạc là hơn 700 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Lạng Sơn đã bắt giữ thêm hai đối tượng khác trong chuyên án.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Riềng của tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự 6 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Vào tối ngày 7 tháng 4, lực lượng công an đã tiến hành triệt xóa một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn tiền xảy ra tại nhà của Huỳnh Thanh Vũ.
Bắt giữ 14 đối tượng, tạm giữ số tiền gần 170 triệu đồng, hai bộ tài xỉu và một số tăng vật khác.
Theo phản ánh của người dân, tụ điểm đánh bạc này hầu như hoạt động thâu đêm với thủ đoạn rất tinh vi.
Có người canh đường, cảnh giới từ xa mỗi khi thấy người khả nghi đến gần, vì vậy gây khó khăn cho việc tiếp cận, truy bắt của lực lượng công an cơ sở.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ cháy tại hẻm đường số 9, phường Bình Hưng Hòa.
Khu vực có nhiều căn nhà tạm lụp sụp khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Khoảng 13 giờ chiều ngày hôm nay, người dân phát hiện cháy bên trong khu đất rộng khoảng 1.000 m2 tại hẻm 47 đường số 9, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân.
Nhiều người huy động bình chữa cháy, kéo vòi nước dập lửa nhưng bất thành.
Ngọn lửa sau đó bùng phát mạnh, cháy lan ra khu vực xung quanh.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đều điều phương tiện cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Chống cháy lan sang các nhà dân xung quanh.
Gần một giờ sau đó thì đám cháy được khống chế và dập tắt.
Ghi nhận tại hiện trường, vụ cháy đã làm nhiều căn nhà tạm, kho chứa đồ bị thiêu rụi đổ sập.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, theo báo cáo của Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh, trong quý 1 năm 2024, đơn vị đã kiểm tra và phát hiện hơn 1.100 vụ.
Trong đó nổi lên là các vụ vi phạm về hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc.
Nộp ngân sách hơn 23 tỷ đồng.
Trong quý 1 năm 2024, nhu cầu mua sắm của người dân tăng cao.
Ngoài các mặt hàng thiết yếu và lương thực thực phẩm thì nhu cầu mua sắm các sản phẩm trang trí.
Quà biếu tặng và các mặt hàng thời trang, mỹ phẩm, sản phẩm làm đẹp cũng chiếm số lượng đáng kể.
Đây cũng là thời điểm mà các đối tượng buôn lậu, sản xuất, kinh doanh hàng cấm, hàng giả.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, gian lận thương mại, hoạt động mạnh để kiếm lợi nhuận phi pháp.
Trong thời gian qua, Cục Quản lý Thị trường thành phố cũng đã chỉ đạo lực lượng tăng cường triển khai đồng bộ các kế hoạch công tác.
Công tác thanh tra, kiểm tra, xử lý vi phạm hành chính trong hoạt động thương mại điện tử năm 2023.
Đấu tranh phòng chống hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ và hàng hóa xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Theo kết quả ghi nhận trong quý 1 năm 2024, Cục Quản lý Thị trường đã kiểm tra hơn 1.100 vụ.
Xử lý gần 1.020 vụ, tiêu hủy hàng giả, hàng cấm, hàng không đủ điều kiện lưu thông, trị giá gần 29 tỷ đồng.
Ngoài ra, chuyển cơ quan tiến hành tố tụng xem xét khởi tố vụ án hình sự 4 vụ, trị giá hàng hóa vi phạm ước tính 6,5 tỷ đồng.
Sau thời gian bị thu hồi giấy phép hoạt động từ cuối năm ngoái, đến nay nhà xe Thành Bưởi chạy lại tuyến bến xe miền Tây.
Bến trung tâm thành phố Cần Thơ và ngược lại.
Đại diện bến xe miền Tây tp Hcm vừa cho biết, nhà xe Thành Bưởi đã chính thức hoạt động trở lại tuyến cố định bến xe miền Tây.
Bến xe trung tâm thành phố Cần Thơ và ngược lại, tần suất hoạt động 38 chuyến một ngày.
Trong văn bản gửi Ủy ban Nhân dân tp Hcm, Sở Giao thông Vận tải báo cáo.
Nhà xe Thành Bưởi được cấp giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô ngày 27 tháng 2.
Các loại hình gồm kinh doanh vận tải hành khách bằng xe ô tô theo tuyến cố định.
Kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng, kinh doanh vận tải hàng hóa bằng xe ô tô.
Kinh doanh vận tải hàng hóa bằng container và kinh doanh vận chuyển hành khách du lịch.
Ngày 13 tháng 3, nhà xe Thành Bưởi đã đăng ký khai thác thành công tuyến vận tải hành khách cố định.
Thành phố Hồ Chí Minh từ bến xe miền Tây đến bến xe trung tâm thành phố Cần Thơ và ngược lại.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã ban hành quyết định thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải.
Bằng xe ô tô không thời hạn đối với Thành Bưởi. Lý do thu hồi do vi phạm cung cấp bản sao không đúng.
Với bản chính hoặc thông tin sai lệch trong hồ sơ đề nghị cấp giấy phép kinh doanh.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi chỉ đạo cơ quan đơn vị xem xét các giải pháp linh hoạt như.
Làn ưu tiên, dịch vụ ưu tiên, ứng dụng công nghệ nhằm tránh ùn tắc và rút ngắn thời gian thực hiện.
Thủ tục xuất nhập cảnh đối với hành khách, nhất là khách hạng thương gia, nhà đầu tư nước ngoài.
Thời gian tới.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục xác định vai trò và trách nhiệm của địa phương cùng với các cơ quan chức năng.
Và các đơn vị phục vụ tại sân bay thực hiện đồng bộ các giải pháp nhằm nâng cao hơn nửa chất lượng.
Dịch vụ hành khách.
Trong đó, Chủ tịch Phan Văn Mãi đề nghị Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an phối hợp.
Với cảng vụ hàng không miền Nam và cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất tiếp tục nghiên cứu.
Nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động tại các quầy thủ tục xuất nhập cảnh.
Nghiên cứu việc tổ chức sắp xếp luồng tuyến băng chuyền hành lý khoa học, kết hợp bố trí nhân sự.
Và trang thiết bị cần thiết để giảm thời gian chờ nhận hành lý. Giao Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Phối hợp với các cơ quan đơn vị chức năng có liên quan, nghiên cứu phương án tổ chức kết nối.
Giao thông tổng thể khoa học tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, trong đó bao gồm các phương án tổ chức.
Giao thông khi nhà ga T3 được đưa vào khai thác, giao Sở Du lịch tham mưu để thành phố quyết định.
Thành lập tổ công tác liên ngành thực hiện các nhiệm vụ giải pháp nâng cao chất lượng dịch vụ.
Và hình ảnh của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất và là cơ quan đầu mối cung cấp thông tin.
Về các đoàn khách hạng thương gia, đoàn khách là các nhà đầu tư nước ngoài.
Ủy ban Nhân dân quận 8, Ủy ban Nhân dân huyện Bình Chánh và Tổng Công ty Thương mại Sài Gòn.
Tiến hành ký kết kế hoạch về tăng cường công tác phối hợp đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn thực phẩm và vệ sinh môi trường tại khu vực chợ Bình Điền thuộc phường 7, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Chợ Bình Điền nằm ven đại lộ Nguyễn Văn Linh ở phía tây nam thành phố Hồ Chí Minh, thuộc phường 7, quận 8.
Khu chợ này được xem là chợ đầu mối có quy mô lớn nhất Việt Nam hiện nay, với tổng diện tích là 65 hecta.
Gồm 7 nhà lồng, 2 nhà kho, các bãi đậu xe và các công trình phụ trợ khác.
Chợ kinh doanh chủ yếu các mặt hàng thủy hải sản, thịt tươi sống và rau củ với số lượng lớn.
Đây cũng là chợ đầu mối duy nhất tập kết, phân phối thủy hải sản từ các tỉnh về thành phố Hồ Chí Minh.
Vì là trung tâm hoạt động kinh doanh buôn bán đầu mối của thành phố.
Nên chợ Bình Điền tiềm ẩn nhiều phức tạp của các loại tội phạm hoạt động.
Thường xuyên có khả năng phát sinh tình huống gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự như cướp, cướp giật, trộm cắp.
Bảo kê, cưỡng đoạt tài sản, cho vay lãi nặng, đòi nợ thuê, mâu thuẫn xô xát trong quá trình kinh doanh buôn bán.
Đáng chú ý là tình hình trộm cắp tại khu vực chợ Bình Điền diễn biến phức tạp.
Cùng với đó, hành vi cho vay lãi nặng, cưỡng đoạt tài sản cũng là vấn đề nổi cộm, phức tạp ở chợ.
Kết quả sau 3 năm phối hợp giữa ba đơn vị, từ năm 2021 đến năm 2025.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực chợ Bình Điền đạt được nhiều kết quả tích cực.
Như tình trạng người dân buôn bán lấn chiếm lòng lề đường, vỉa hè cơ bản đã có chuyển biến.
Tình trạng xe lôi tự chế giảm đáng kể.
Giai đoạn này, khu vực chợ Bình Điền xảy ra 40 vụ vi phạm pháp luật.
Lực lượng chức năng đã khởi tố 18 vụ, 34 đối tượng.
Nổi bật, Công an thành phố đã triệt phá băng nhóm cưỡng đoạt tài sản.
Bắt giữ các đối tượng cầm đầu gồm Châu Phát Ti, Châu Phát Tuấn và Châu Phát Hùng.
Việc triệt phá kịp thời băng nhóm tội phạm này của lực lượng công an đã nhận được sự đồng tình.
Ủng hộ rất lớn của các tiểu thương và khách mua hàng, góp phần lớn vào sự ổn định an ninh trật tự tại chợ.
Không chỉ dừng lại đó, Công an thành phố đã luôn có những sáng tạo, ứng dụng công nghệ.
Vào công tác chuyên môn trong công tác giữ gìn, đảm bảo an ninh trật tự tại khu chợ.
Cụ thể, mới đây, Công an thành phố đã tiến hành khảo sát, phối hợp cùng các đơn vị liên quan.
Xây dựng sơ đồ 3D, mô phỏng kết cấu tổng thể của khu chợ.
Nhằm phục vụ đắc lực, đạt hiệu quả hơn nữa trong công tác triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự cho khu chợ. Thì hiện nay thì tình hình an ninh trật tự tại chợ Bình Điền rất là ổn định và có những cái kết quả rõ rệt, thì cũng tạo sự đồng thuận và vui mừng phấn khởi của bà con tiểu thương.
Nhằm phát huy những kết quả đạt được và khắc phục hiệu quả những hạn chế đã được chỉ ra.
Thời gian tới, ba đơn vị tiếp tục phối hợp.
Tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn thực phẩm và vệ sinh môi trường tại khu vực chợ Bình Điền.
Những nội dung phối hợp trọng tâm gồm: tuyên truyền để nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của tiểu thương.
Người dân tại chợ Bình Điền và các khu vực xung quanh chợ.
Xây dựng kế hoạch cụ thể, đồng bộ ra quân xử lý các trường hợp vi phạm.
Tăng cường phối hợp kiểm tra, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm pháp luật.
Về hình sự, kinh tế, ma túy, tệ nạn xã hội, nắm bắt tư tưởng của tiểu thương trong chợ.
Nhằm kịp thời giải quyết các kiến nghị, quyền lợi chính đáng.
Không để xảy ra tình trạng tập trung đông người khiếu nại, khiếu kiện gây mất an ninh trật tự, vân vân. Sau cái buổi ký kết này thì các địa phương sẽ bắt tay ngay vào việc xây dựng các kế hoạch chi tiết để triển khai một cách hiệu quả nhất kế hoạch chúng ta ký ngày hôm nay. Công việc và trách nhiệm của chúng ta rất lớn và là công việc thường.
Do đó, chúng ta phải tổ chức công việc một cách khoa học.
Phải biết ứng dụng công nghệ, ứng dụng các cái công cụ hiện đại.
Để chúng ta có thể tổ chức thực hiện công việc của mình một cách hiệu quả nhất.
Ít tốn sức nhất và không để xảy ra tình trạng bắt cóc bỏ dĩa.
Việc phát huy tối đa vai trò, sức mạnh của công an, lực lượng cơ sở.
Cùng các tầng lớp nhân dân và sự quan tâm chỉ đạo sát sao của chính quyền địa phương.
Tạo nên thế trận liên hoàn, vững chắc trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu vực chợ Bình Điền, góp phần tạo môi trường an ninh, an toàn, lành mạnh.
Để tiểu thương và người dân được yên tâm khi tham gia kinh doanh mua bán tại đây.
Chiều ngày 8 tháng 4, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết, đơn vị vừa phối hợp.
Với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an Thành phố Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Khánh Hòa.
Triệt phá băng nhóm tội phạm do đối tượng người nước ngoài cầm đầu.
Sử dụng công nghệ cao, hoạt động tín dụng đen với lãi suất từ 365% đến 1.971% một năm.
Ước tính số tiền các đối tượng thu lợi bất chính lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm hoạt động tín dụng đen và chuyển đổi trạng thái.
Từ truyền thống sang công nghệ hoàn toàn trong phòng chống tội phạm.
Qua công tác quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, Cục Cảnh sát hình sự phát hiện.
Nhóm đối tượng người nước ngoài câu kết với các đối tượng người Việt Nam.
Thành lập các doanh nghiệp núp bóng sử dụng công nghệ cao để hoạt động tính dụng đen.
Với quy mô lớn nên do phòng trọng án xác lập chuyên án để đấu tranh.
Cục Cảnh sát Hình sự phát hiện hai đối tượng quốc tịch Ukraine là Boguski Timur.
sinh năm 1990 và Krasuk Irina, sinh năm 1985, nhập cảnh Việt Nam.
Nên phối hợp với các cục nghiệp vụ và công an tp hcm, công an tỉnh Khánh Hòa.
Tiến hành bắt giữ, đồng thời khám xét bốn công ty tại thành phố Hồ Chí Minh.
Gồm công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Isora, công ty Lộc Tính.
Công ty dịch vụ tư vấn Catus và công ty dịch vụ Vinex.
Cục Cảnh sát hình sự xác định đường dây tội phạm trên do đối tượng Kreshik Roman.
Sinh năm 1986, quốc tịch Ukraine cầm đầu.
Năm 2019, Roman thành lập công ty Lợi Tính và câu kết với Lê Thanh Huỳnh Cang.
Sinh năm 1971, ngụ thành phố Thủ Đức và Nguyễn Thị Nhất Phương, sinh năm một nghìn chín trăm.
Ngụ quận 4 để hoạt động tính dụng đen qua app easycash vn.
Đầu năm 2023, khi thấy cơ quan chức năng của Việt Nam đấu tranh xử lý mạnh các băng nhóm tín dụng đen.
Nên Roman đã xuất cảnh khỏi Việt Nam và điều hành vận hành quy trình cho vay nặng lãi khép kín từ xa qua mạng xã hội.
Đây là cái nhóm đối tượng người nước ngoài cầm đầu, móc nối với các đối tượng người Việt Nam.
Núp bóng doanh nghiệp, triệt để sử dụng các công nghệ.
Để hoạt động tín dụng đen, cho vay với quy mô lớn trong thời gian dài.
Và chúng chuyên môn hóa là có quy trình khép kín, được giao vào từng khâu, từng giai đoạn.
Để nhằm che giấu hoạt động phạm tội, tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Các cái khâu thẩm duyệt và giải ngân thì hầu như được tự động hóa trên cái hệ thống CMR do các đối tượng lập trình.
Và chiếm 80%, chỉ có 20% là.
Nếu như mà trong quá trình đó có gì trục trặc hay các đối tượng thì nó mới sử dụng đến yếu tố con người để thẩm duyệt.
Cục Cảnh sát Hình sự xác định từ năm 2019, Roman đưa Cang số tiền 400.000 đô la Mỹ để hoạt động cho vay.
Đến tháng 4 năm 2023, Roman chỉ đạo công ty Lộc Tính tiếp tục nhận 11 triệu đô la Mỹ.
Từ công ty SCA của Singapore và ngân hàng TAS của đảo Síp.
Quá trình hoạt động, các đối tượng xét duyệt quy trình cho vay từ 500.000 đồng đến vài chục triệu đồng bằng phần mềm.
Do đối tượng người nước ngoài viết.
Từ lần vay thứ hai trở đi, các khoản vay đều bị tính lãi và phí.
Tổng lãi và phí cộng lại tương đương với lãi suất từ 365% đến 1.971% một năm.
Cảnh sát xác định đã có hàng trăm nghìn lượt khách hàng vay từ hai app nêu trên.
Với số tiền giao dịch lên đến hàng trăm tỷ đồng mỗi tháng.
Các đối tượng thay đổi phương thức thủ đoạn là không tập trung vào một công ty.
Mà chia nhỏ ra rất nhiều công ty.
Như cái vụ án chúng tôi phá là các đối tượng chia ra là 4 công ty.
Hoạt động được ở những cái chức năng và nhiệm vụ khác nhau.
Cho nên là qua cái quá trình mà kiểm tra hành chính đơn thuần.
Thì rất khó phát hiện ra các đối tượng này hoạt động phạm tội.
Cho vay trên qua app với cái lãi suất rất cao.
Và các đối tượng này cũng là để mà thu lợi lại cái số tiền mà đảm bảo cái sự mà mất mát nó ít đi.
Thì các đối tượng là cho vay là ít.
Nhưng cái lãi suất phần trăm tính theo ngày thì rất lớn.
Lãi suất và các khoản phí là có lên đến.
Mặc dù các đối tượng ngụy tạo về cái lãi suất là rất nhỏ.
Nhưng các cái khoản phí các đối tượng nại ra để mà thu của người vay là rất lớn.
Qua các tài liệu thu thập được thể hiện các đối tượng đã cho hàng trăm nghìn khách hàng vay thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Đến thời điểm hiện tại.
Cục Cảnh sát Hình sự đã triệu tập 63 đối tượng nên làm việc, thu 68 laptop.
Gần 100 điện thoại di động và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan, đồng thời phong tỏa các tài khoản của bốn công ty trên.
Trước đó, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp Công an tp Hcm, Công an Tiền Giang, Hà Nội, Đà Nẵng và nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đấu tranh triệt phá nhiều băng nhóm tội phạm tính dụng đen do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu.
Như Trung Quốc, Nam Phi, Nga, Latvia đến Việt Nam thành lập, thuê người đứng tên doanh nghiệp có chức năng cầm đồ, tư vấn, kinh doanh tài chính.
Các đối tượng này tuyển dụng nhân viên để sử dụng các ứng dụng website cho vay lãi nặng lên đến trên 1.000% một năm.
Ngày 9 tháng 4, tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Bí thư đã xem xét thi hành kỷ luật một số đảng viên có vi phạm khuyết điểm tại Đảng bộ các tỉnh Vĩnh Phúc, Quảng Ngãi, Phú Yên, Hà Giang, Gia Lai.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy các ông Lê Duy Thành, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Đặng Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi. Cao Khoa, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi. Phạm Đình Cự, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên. Hà Hoàng Việt Phương, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, trưởng Ban Quản lý khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp Quảng Ngãi. Nguyễn Thế Bình, Tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo.
Nguyễn Tư Sơn, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Gia Lai đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng rất xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm của các cá nhân nêu trên, theo quy định của Đảng về kỷ luật đảng viên vi phạm, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với các ông Lê Duy Thành, Đặng Văn Minh, Cao Khoa, Phạm Đình Cự, Hà Hoàng Việt Phương, Nguyễn Thế Bình, Nguyễn Tư Sơn.
Ban Bí thư đề nghị các cơ quan chức năng thi hành kỷ luật hành chính kịp thời, đồng bộ với kỷ luật Đảng.
Chuyển sang một thông tin khác.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố bị can Trịnh Văn Quyết, cựu chủ tịch FLC và 49 bị can khác về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, thao túng thị trường chứng khoán, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Theo cáo buộc thì với mục đích chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư để sử dụng vào mục đích riêng của mình. Bị can Trịnh.
Nhờ sự hỗ trợ tích cực của quần chúng nhân dân và tinh thần trách nhiệm, mưu trí, dũng cảm, tận tụy, trình độ nghiệp vụ sắc bén và tính nhân văn sâu sắc của lực lượng công an.
Hai cháu đã được giải cứu an toàn. Hiện lực lượng công an đang tiếp tục khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi theo đúng quy định.